Nghiên cứu văn học Việt Nam từ góc nhìn văn hóa là một xu hướng nghiên cứu đang phát triển.
Nó không chỉ là xu hướng đáp ứng nhu cầu về mặt phương pháp kiến thức của nhiều người nghiên cứu hiện nay.
Mà còn là xu hướng đáp ứng nhu cầu thưởng thức văn hóa qua văn học của công chúng.
Văn học có vai trò to lớn trong việc sáng tạo và phát triển văn hóa.
Trước hết, cách nghiên cứu này làm phong phú thêm cách nhìn về văn học, tương tác đến sự phát triển của văn học.
Mặt khác, người nghiên cứu có thể soi dọi lại những giá trị văn hóa được phản ánh về chiều sâu trong văn học.
Vốn là sự thâm nhập và tồn tại của văn hóa trong các hiện tượng đời sống. Bản thân nghiên cứu văn học bao giờ cũng gắn với văn hóa, nhưng mà ý.
Như một cái chuyên ngành hoặc là như một cái cách vận dụng thì có thể là mới trong khoảng độ vài ba chục năm gần đây, đặc biệt là từ cái giai đoạn đổi mới. Có thể nói là nghiên cứu văn hóa nó không phải là lấy văn học mà minh chứng bằng văn hóa, mà nhìn bản thân cái ngôn từ nghệ thuật, các cái văn bản tác phẩm.
Cái tác giả các hiện tượng văn học như là những hiện tượng văn hóa và nó nằm như một thành tố và như một cấu trúc văn hóa.
Việc mở rộng các nghiên cứu liên ngành, những nghiên cứu về tiếp cận văn học từ giác độ văn hóa được đặc biệt chú trọng.
Bởi vì đây là một cái độ mở trong cái nghiên cứu học trong cái tình hình mới và tương thích với bối cảnh văn hóa mới của toàn cầu.
Nghiên cứu văn học Việt Nam từ góc nhìn văn hóa đã góp phần khẳng định bản sắc văn hóa và sức sống mãnh liệt của văn hóa Việt Nam.
Trong đời sống người Việt nói chung, trong văn học Việt Nam nói riêng.
Đây cũng là xu hướng nghiên cứu tác động đến sự phát triển của cả văn hóa lẫn văn học.